Và như thường lệ thì mở đầu sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết đáng chú ý.
Chị Nam Hà này, thời tiết cuối tuần này thì sẽ có diễn biến như thế nào ạ?
Không biết là nắng nóng có diễn ra hay không?
Vâng ạ, sáng sớm ngày hôm nay khi mà trên đường đến trường quay thì rất là mát mẻ.
Tuy nhiên, theo như dự báo thì thời tiết tại thủ đô Hà Nội cũng như là các tỉnh phía Bắc.
Sẽ tiếp tục diễn ra nắng nóng với nhiệt độ sẽ vẫn như ngày hôm qua.
Đó là 35 độ C, trời ít mây, nắng chói chang ngay từ sáng.
Không chỉ Hà Nội mà diện nắng nóng sẽ trải ra khắp các nơi.
Từ Hòa Bình sang Trung du đồng bằng phía Đông Bắc Bộ.
Với nhiệt độ từ 35 đến 36 độ C, có nơi trên 36 độ C.
Duy trì trong khoảng từ 11 cho đến 16 giờ.
Vâng, và nắng nóng cũng bao trùm xuống Trung Bộ trên diện rộng.
Từ Thanh Hóa đến Phú Yên, nhiệt độ từ 35 tới 37 độ C và có nơi là trên 37 độ C.
Thời tiết nắng nóng như thế này thì sẽ kèm theo nguy cơ cháy có thể xảy ra.
Nhất là vào thời điểm rằm tháng 7 thì nhiều gia đình là sẽ thắp hương.
Và đốt vàng mã. Vì vậy mà để tránh hỏa hoạn thì khi quý vị.
Cần trông coi thì phải trông coi đến khi lửa phải tàn hết.
Và những hộ dân sinh sống gần rừng thì cũng không nên đốt vàng mã.
Để tránh xảy ra cháy rừng.
Vâng, bảng nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành phố trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị trong phần sau của chương trình.